Tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ngô Xuân Lịch đã tiếp Đại tướng Pompipat Benvasi.
Tư lệnh lực lượng quốc phòng quân đội Hoàng gia Thái Lan và các thành viên đoàn.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Ngô Xuân Lịch khẳng định Việt Nam luôn coi trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác với các nước ASEAN.
Trong đó có Thái Lan.
Việc hai nước thiết lập quan hệ đối tác chiến lược vào tháng 6 năm 2013 thể hiện sự tin cậy lẫn nhau, là nền tảng quan trọng.
Tạo động lực và cơ hội mới để phát triển quan hệ hữu nghị hợp tác giữa hai nước.
Vì lợi ích của nhân dân mỗi nước, vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển chung của khu vực và thế giới.
Chúc mừng Thái Lan hoàn thành xuất sắc vai trò chủ tịch ASEAN năm 2019.
Góp phần quan trọng vào việc thúc đẩy hợp tác ASEAN, nâng cao vai trò vị thế của ASEAN trong khu vực và trên trường quốc tế.
Mong muốn Thái Lan tiếp tục phát huy vai trò của mình cùng với Việt Nam và các nước ASEAN khác.
Thúc đẩy việc thực hiện các mục tiêu chung của cộng đồng ASEAN.